Trong 2 tuần gần đây, Hà Nội ghi nhận số ca mắc sốt xuất huyết đang giảm và không có trường hợp tử vong.
Tuy nhiên, thành phố vẫn khuyến cáo người dân không nên chủ quan khi thấy sốt xuất huyết có dấu hiệu chững lại, vì dịch vẫn chưa được dập hoàn toàn.
Một tuần hai lần, tổ xung kích diệt long quăng bọ gậy tại cụm dân cư số 7 phường Điện Biên lại tiếp tục công việc họ đã làm trong suốt 3 tháng qua.
Quét dọn ở những địa điểm sinh hoạt chung, dọn dẹp vệ sinh khu dân cư sạch sẽ, kiểm tra rồi hướng dẫn cụ thể cho các hộ dân trong khu phố về việc tự chủ động phòng tránh sốt xuất huyết. Sáng nào các bác cũng phải tổng vệ sinh suốt từ cái phía phố Sơn Tây ra đến đằng này, tổng vệ sinh sạch sẽ và hót đi đàng hoàng. Đấy là cái tâm huyết của bác, cũng rất là nhiệt tình về cái phong trào này, cũng là vì để bảo vệ vệ sinh môi trường, để cho không ảnh hưởng đến cái môi trường, làm cho môi trường trong sạch, đảm bảo vệ sinh cho được không có dịch, tức là nó bẩn quá thì nó thành.
Tuy nhiên, theo chia sẻ của những cán bộ của tổ xung kích, bản thân họ cũng gặp nhiều khó khăn khi đi kiểm tra, vận động người dân, bởi có nhiều nhà không hợp tác với câu trả lời đơn giản: không thích, không muốn và không cần thiết.

Trong 2 tuần trở lại đây, sốt xuất huyết tại Hà Nội đang chững lại. Tuy nhiên, giảm là giảm so với đỉnh điểm hồi tháng 8 vừa qua.
Hiện tại trung bình Hà Nội vẫn phát hiện 2.500 ca mắc mới mỗi tuần, gần gấp đôi số ca mắc sốt xuất huyết tại tỉnh Bình Định tính từ đầu năm.
Theo chu kỳ hàng năm, tháng 9, 10 mới là đỉnh dịch sốt xuất huyết do thời tiết mưa nhiều.
Chính vì thế, nếu người dân chủ quan thì nguy cơ tái bùng phát dịch tại thời điểm này là điều dễ xảy ra.
Chúng ta vẫn luôn luôn là phải phòng bệnh hơn chữa bệnh. Thứ nhất là cái ý thức của người dân trong cái vệ sinh sạch sẽ các cảnh quan môi trường ở trong cộng đồng.
Đấy là chúng ta vẫn phải luôn luôn phải được nhấn mạnh và ghi lại. Đặc biệt là đối với vấn đề là chúng ta phải phối hợp thật tốt với hệ thống phòng dịch để có thể là tiêm phòng.
Nếu mà chúng ta lại tiếp tục và nghĩ rằng là sốt huyết đã là giảm và chúng ta không có các biện pháp phòng ngừa.
Cũng như người dân không coi thường và cũng không để ý đến các biện pháp để mà có thể để phòng tránh cho mình.
Thì đương nhiên là cũng không thể tránh lại cái trường hợp là sốt huyết chúng ta lại tiếp tục là quay trở lại.
Hà Nội vẫn đang tích cực triển khai các biện pháp cũng như tăng cường ngân sách cho công tác phòng chống dịch.
Tuy nhiên, bên cạnh đó cũng rất cần có sự hợp tác tích cực từ người dân.
Người dân không chủ quan và có ý thức tự phòng chống cho bản thân và gia đình.
Có như vậy, dịch sốt xuất huyết mới có thể sớm được khống chế một cách triệt để.